Giả danh cán bộ thanh tra của Bộ Công an để lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Anh Tuấn sinh năm 1979 ở xã Hồng Quang, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc khởi tố vụ án, bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Bước đầu cơ quan công an xác định Phạm Anh Tuấn tự giới thiệu là cán bộ thanh tra Bộ Công an và có mối quan hệ với nhiều người trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Nên một người dân đã tin tưởng và nhờ Tuấn giải quyết việc cá nhân với số tiền thỏa thuận ban đầu là 70 triệu đồng.
Đặc biệt Tuấn còn gọi điện cho các đồng chí trong lực lượng công an tỉnh Vĩnh Phúc để lừa đảo.
Tuy nhiên, hành vi của đối tượng đã bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Tuấn thừa nhận toàn bộ hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Thái Văn Đại sinh năm 2003, trú tại huyện Cẩm Xuyên của tỉnh Hà Tĩnh.
Đã bị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Yên Bái.
Phối hợp với công an thành phố Yên Bái bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận trong khoảng thời gian một năm trở lại đây, Đại đã lập 3 tài khoản Facebook là.
Đại cầm đồ, người vận chuyển, Đại quay đầu và hai tài khoản Zalo lính đánh thuê và số mưu sinh.
Để đăng nội dung đưa người từ Campuchia về Việt Nam, nhận cho vay tiền, giả bán hàng hóa.
Khi có người tin tưởng mắc bẫy, Đại sẽ yêu cầu bị hại chuyển tiền đặt cọc, sau đó chặn liên lạc để chiếm đoạt tiền.
Hoặc yêu cầu người vay cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, sau đó liên kết với tài khoản ngân hàng của người vay tiền.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản của người vay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái đề nghị người dân nào là bị hại.
Thì đến cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Yên Bái để phối hợp giải quyết.
Thưa quý vị, thời gian gần đây thì nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn liên tục nhận được các cuộc gọi, tin nhắn.
Tuyển nhân viên cho các sàn thương mại điện tử như Lazada, Shopee, Tiki với thu nhập hàng chục triệu đồng.
Gửi từ nhiều địa chỉ, nhất là trên tin nhắn văn bản.
Nội dung tương tự đều là tuyển nhân viên làm việc bán thời gian, công việc đơn giản, làm việc tại nhà.
Mức thu nhập hấp dẫn lên tới vài chục triệu đồng đã khiến nhiều người không khỏi bức xúc.
Bởi những tin nhắn có dấu hiệu lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Để bên em là sẽ và follow và tin TikTok thì mình ăn theo số lượng tương tác ấy ạ. Có thể nhận đến 200.000.
Đến 500.000 ạ. Và bên em sẽ chuyển khoản luôn đấy ạ chị.
Dạ, thế chị có nhu cầu không ạ? Dạ.
Đơn giản thế thôi ạ.
Vì bên em đang đẩy view ra chị. Không, công việc bên em thì chị kết bạn Zalo thì bên em là bên có nhân viên tư vấn ấy ạ.
Em chỉ là người gọi thôi ạ. Bên em có người tư vấn nhân viên riêng ạ.
500.000 đến 200.000 ạ. 200.000, từ 500.000 lên mình có cả 10% hoa hồng nữa ạ.
Chị chỉ cần vào TikTok chị thả tim và follow cho bên em thôi ạ.
Đó là những nội dung tuyển cộng tác viên cho các sàn thương mại điện tử và các công ty lớn.
Với mức thù lao hấp dẫn qua tin nhắn văn bản, Facebook, Zalo.
Tuy nhiên, đây là chiêu trò của một số đối tượng lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Bởi ngay khi người dùng có nhu.
các đối tượng sẽ được gửi đến các sản thương mại điện tử
Gửi đường link giả mạo các sản thương mại điện tử mời chào thực hiện nhiệm vụ.
Thời gian qua, Công an tỉnh Bắc Kạn liên tục cảnh báo về các phương thức thủ đoạn.
Của một số đối tượng sử dụng lừa đảo chiếm đoạt tài sản để nâng cao cảnh giác trong quần chúng nhân dân.
Phương thức thủ đoạn là sau khi nhận được tương tác của người dân.
Đối tượng sẽ kết bạn Zalo, hướng dẫn người dân thực hiện theo yêu cầu.
Mỗi lượt mua hàng thành công được hoàn lại tiền gốc và thưởng thêm 10%.
Những đơn hàng đầu tiên có giá trị nhỏ, cộng tác viên sẽ được hoàn trả tiền mua hàng.
Kèm hoa hồng như đã hứa nhằm tạo lòng tin.
Khi số tiền đặt hàng ngày càng lớn, các đối tượng không chuyển tiền lại.
Và dùng nhiều chiêu trò để yêu cầu tiếp tục chuyển tiền để đặt lại hàng.
Nhiều nạn nhân lo không lấy lại được số tiền nên tiếp tục làm theo hướng dẫn của đối tượng.
Sau khi nạn nhân chuyển tiền, các đối tượng lừa đảo.
Tẩu tán tiền trong tài khoản và cắt liên lạc với nạn nhân.
Bên cạnh đó, nhiều người dân còn gặp phải những cuộc gọi của các đối tượng giả làm nhân viên bưu điện.
Gọi thông báo nhận bưu phẩm, nhân viên viễn thông, điện lực gọi điện thông báo nợ cước.
Cơ quan công an đề nghị khi nhận được các cuộc gọi, tin nhắn có nội dung tương tự.
Người dân tuyệt đối không cung cấp thông tin cá nhân, số điện thoại, địa chỉ cho bất kỳ đối tượng nào.
Đặc biệt, không nghe lời của các đối tượng chuyển tiền vào các tài khoản được hướng dẫn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ của tỉnh Hà Tĩnh vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở đối với đối tượng Nguyễn Tiến Hùng.
Sinh năm 1987, tạm trú tại xã Lâm Trung Thủy, huyện Đức Thọ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Quá trình khám xét, lực lượng chức năng đã phát hiện thu giữ nơi ở của Hùng 104 viên nén.
Có khối lượng 9,7 gram và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận số tăng vật thu giữ trên là hồng phiến.
Được đối tượng mua từ một người đàn ông không quen biết ở khu vực thành phố Vinh của tỉnh Nghệ An.
Về để sử dụng và bán lại cho các đối tượng có nhu cầu nhằm mục đích kiếm lời.
Hùng là đối tượng nghiện ma túy, từng có một tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Thọ đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Thanh Liêm của tỉnh Hà Nam đã thi hành lệnh giữ người và bắt giữ người.
Và bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp đối với bốn đối tượng gồm.
Nguyễn Chánh Tín sinh năm 1992, Trần Văn Tân sinh năm 1987, Nguyễn Thành Tuân sinh năm 1974.
Cùng chú tại huyện Kim Bảng của tỉnh Hà Nam và Nguyễn Văn Bình sinh năm một nghìn chín trăm.
Trú tại huyện Hải Hà của tỉnh Quảng Ninh về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu cơ quan công an thu giữ một xe máy là phương tiện các đối tượng sử dụng.
Để thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận đều là các đối tượng nghiện ma túy.
Có nhiều tiền án về tội trộm cắp tài sản, mới ra tù và cấu kết với nhau.
Để trộm cắp xe máy mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài cá nhân.
Thủ đoạn của các đối tượng điều khiển xe máy đi dọc các tuyến đường.
Lợi dụng sự chủ quan, mất cảnh giác của người dân trong việc bảo vệ tài sản.
Để xe không có người trông coi, quản lý thì dùng vam phá khóa trộm xe máy.
Rồi mang đi tiêu thụ lấy tiền tiêu xài.
Từ đầu tháng 6 năm 2022 đến nay, nhóm đối tượng này đã trộm cắp khoảng 10 chiếc xe máy.
Trên địa bàn tỉnh Hà Nam và Thanh Hóa.
Công an huyện Ân Thi của tỉnh Hưng Yên tiến hành kiểm tra quán karaoke Bảo An KTV.
Tại thôn Ngọc Nhuế, xã Tân Phúc, huyện Ân Thi do Vũ Văn Trường.
Trú tại xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi quản lý.
Tại thời điểm kiểm tra thì phát hiện có 8 đối tượng đang bay lắc.
Có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an phát hiện thu giữ một gói chứa chất tinh thể kết tinh màu trắng.
Và các vật dụng liên quan.
Qua giám định, các chất tinh thể trắng thu được là ma túy loại ketamin.
Kết quả test nhanh có 7 trên 8 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Được biết, các đối tượng có hộ khẩu thường trú ở nhiều địa phương trong và ngoài tỉnh.
Ngay sau đó, công an huyện Ân Thi đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và tạm giữ tố tụng đối với Vũ Văn Trường và Nguyễn An Phương.
Ở xã Nghĩa Dân, huyện Kim Động về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện công an huyện Ân Thi đang tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang vừa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử đối với bị cáo Nguyễn Bảo Đảo.
Trú tại huyện Phú Tân của tỉnh An Giang về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 3 tháng 5 năm 2021, Đảo đến công ty trách nhiệm hữu hạn Thiên Thiên Hương.
Ở thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang nhận một gói hàng gửi về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Nhân viên của công ty yêu cầu kiểm tra gói hàng thì Đảo không nhận và bỏ đi.
Do không có người đến nhận gói hàng nên công ty mở kiểm tra thì phát hiện bên trong có một bọc ni lông trong suốt.
Chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Nên trình báo công an. Qua giám định, tinh thể màu trắng là ma túy dạng methamphetamine, trọng lượng hơn 44 gram.
Trong quá trình điều tra cũng như tại phiên tòa, Đảo khai nhận từ khoảng tháng 11 năm 2020 đến tháng 5 năm 2021.
Đã mua ma túy đá của nhiều người tại thành phố Châu Đốc và huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đem về phân chia nhỏ bán lại cho nhiều người trong và ngoài địa phương.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Bảo Đảo 15 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy. Thưa quý vị, thực hiện công điện của Thủ tướng Chính phủ, chỉ đạo của Bộ trưởng Bộ Công an từ ngày